và đồng hành với chúng ta tại tiểu mục khám phá ngày hôm nay xin giới thiệu nhiếp ảnh gia đồng hiếu giảng viên khoa nhiếp ảnh trường đại học sân khấu điện ảnh
Dẫn bởi những dòng người lững thững đi bộ, những.
Nhóm bạn trẻ ca lên những ca khúc quen thuộc.
xin được hỏi anh là với đề tài cuộc sống về đêm như thế này các nhiếp ảnh gia thường lựa chọn cho mình những địa điểm và những đề tài chụp ảnh như thế nào
Ở Hà Nội thì có rất là nhiều những cái địa điểm mà chúng ta có thể chụp ảnh vào ban đêm, tùy theo cái sở thích, cái mục đích sử dụng của từng người mà người ta có thể lựa chọn những cái địa điểm chụp đêm cho nó phù hợp.
Với những người mà thích chụp ảnh phong cảnh thì họ có thể chụp ở Hồ Gươm hoặc là phong cảnh phố cổ.
Ở chùa Trấn Quốc, hoặc cầu Long Biên hoặc là Quốc Tử Giám.
Với những người mà thích chụp ảnh đời sống về đêm, ảnh đường phố thì họ có thể hòa mình vào các con phố, vào những nhịp sống ở Hà Nội ban đêm, họ có thể là chụp những khoảnh khắc đời sống thường nhật như vậy.

Với những người mà họ thích chụp ảnh đời sống ban đêm ấy, thì họ có thể mang theo một cái máy mà có thể có khả năng xử lý ISO cao và ống kính có một cái độ mở lớn để cơ động trong cái việc chụp ảnh. Thưa quý vị, qua phóng sự vừa rồi có thể thấy vào mùa đông hay mùa hạ, ở những nơi lung linh hay dân dã, Hà Nội vẫn đều toát lên những dáng vẻ nên thơ, thân thuộc, rất riêng, phải không chị Hồng Tươi? Vâng, đúng.

Trẻ em làng giác về đêm, tác giả Đỗ Hữu Tuấn, Bình Thuận.
Tác phẩm số 9, Tri ân, tác giả Kiều Anh Dũng, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 10, Đêm Đà Nẵng, tác giả Ngô Công Hoàng, Bình Dương. Quý vị thân mến, chúng ta vừa theo dõi 10 tác phẩm lọt vào chương trình bình chọn trực tiếp và trước khi bình luận về các.
Tác phẩm này, tôi xin phép được hỏi nhà báo Hữu Việt, trưởng ban văn hóa văn nghệ của báo Nhân dân.
Đánh giá của anh như thế nào về tổng thể các tác phẩm gửi tới chương trình này?
Chủ đề này là một thách thức nhưng mà nó cũng là cái cơ hội để những người yêu nhiếp ảnh thể hiện cái góc nhìn, góc quan sát của mình.
Chụp đêm chắc là nó phải khó hơn chụp ngày rất là nhiều.
Các bức ảnh gửi về thì cái chủ đề rất là đa dạng.
Có thể là cuộc sống về đêm ở một thành phố, cũng có thể một cuộc sống về đêm ở cái miền biển xa xôi với những cái vận đời rất là lam lũ.
Thế rồi là những cái cuộc sống về đêm nó lung linh ánh đèn ở những thành phố hiện đại.
Các bức ảnh gửi về lần này, theo quan sát cá nhân tôi thấy có chưa thật có nhiều cái phát hiện, những cái tác phẩm chụp được những cái không khí, những cái đời sống thực sự đang diễn ra hàng ngày.
Theo quan sát chúng tôi thì rất tiếc rằng những tác phẩm đấy thì lại chưa đạt được cái đòi hỏi về thẩm mỹ cũng như đòi hỏi nghệ thuật của hội đồng giám khảo.
Thế còn những cái tác phẩm phải nói thật là đẹp, thật là lung linh, có những tác phẩm tôi có thể gọi là giống như một bài thơ ấy.
Thì cái chủ đề.
Lại không còn mới nữa. Chúng ta đã gặp ở đâu đó rồi.
Khi mà chủ đề cuộc sống về đêm thì tôi nghĩ rằng là nó đem lại cho chúng ta một sự bí ẩn, nó về màn đêm.
Chúng tôi muốn xem rằng là có cái hiện thực nào chúng tôi chưa nhìn thấy không.
Có những bức ảnh nào mà hiện thực này hiện thực cuộc sống hay là hiện thực của mắt nhà nhiếp ảnh?
cái sự chuyên tâm của những bức ảnh trong bức ảnh nó có nhìn thấy không
Đôi khi một cái hiện thực nó rất là nghiệt ngã, nhưng dưới mắt nhiếp ảnh nó hơi lung linh quá không?
Nó có nuông chiều thị giác quá không?
Nó có làm sai lạc hiện thực hay không?
Tôi luôn luôn chúng tôi kiểm tra những cái yếu tố đó khi xem bức ảnh.
Khá nhiều cái bức ảnh nó thiên về chụp sân khấu của đêm.
Mà tôi nghĩ rằng những bức ảnh rất khó thành công.
Bởi vì nó chỉ phản ánh một đơn thuần là sự mô tả.
Đôi khi nó là bản sao của hiện thực không hoàn chỉnh.
Chứ nó không phải là một cái nhìn người ta thấy được cái sự nỗ lực và cái được cái diện mạo của nhà nhiếp ảnh trong bức ảnh đấy.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của nhà báo Việt Văn.
Quý vị thân mến, trong tổng số 10 tác phẩm ảnh được chọn vào chương trình lần này.
Có hai tác phẩm do độc giả bình chọn từ cuộc thi đồng hành ảnh trong tuần của chúng tôi.
Đầu tiên có lẽ chúng ta sẽ cùng trao đổi về hai tác phẩm này trước để đánh giá xem các giám khảo của chương trình.
Có những phân tích gì về hai tác phẩm ảnh đã đạt được rất nhiều sự ủng hộ của khán giả?
Vâng, đầu tiên thì chúng ta hãy đến với tác phẩm Đêm Đà Nẵng của tác giả Ngô Công Hoàng đến từ Bình Dương ạ.
Xin các thành viên ban giám khảo chia sẻ một chút về nhận xét của mình về bức ảnh này.
Tôi đã đến Đà Nẵng nhiều lần và hình ảnh của cái cầu Rồng ấy là quả là một hình ảnh rất là đẹp.
Tuy nhiên đây là với một góc ảnh tĩnh và với một cái hình ảnh này nó cũng đã quen thuộc từ lâu với rất nhiều người rồi.
Cộng với cả cái chủ đề chúng ta là cuộc sống về đêm thì chúng ta cũng thấy đây là một bức cảnh, một cái cảnh ở thành phố Đà Nẵng.
Chứ nó chưa thể hiện nhiều được cái sự sống động của cái cuộc sống Đà Nẵng.
Có lẽ tác giả bị nhầm một chút, đây là bức ảnh phong cảnh về đêm thì đúng hơn.
Nó gọi là cuộc sống về đêm.
Cái bức ảnh đó có thể độc giả thích.
Bởi vì đôi có nhiều lý do, có thể họ cảm tình với Đà Nẵng, cảm xúc với Đà Nẵng.
Họ thích có cái cầu này, có cái kỷ niệm với cây cầu này và họ thấy màu sắc cũng rất đẹp.
nhưng mà bức ảnh đó đối với tôi không thú vị bởi vì nó không đem lại cho tôi một cái phát hiện mới mẻ nào
Vâng, đến với bộ ảnh Gia tài của cha của tác giả Đỗ Minh Châu đến từ tỉnh Bạc Liêu ạ.
Tôi thấy là cái tên cái bức bộ ảnh cũng tên cũng là thú vị.
Với gia tài của cha vì có thể đối với người cha thì đứa con là tất cả.
Dù đứa con đó có thể nó bị thiểu năng, có thể nó không được có may mắn như những đứa trẻ khác.
Tuy nhiên cái bức ảnh bộ ảnh đó nó tôi cảm giác là góc chụp nó hơi đơn điệu.
Nó chỉ là những cái bề mặt, không phải những cái bên trong.
Cái sự phát hiện của tác giả là tốt, nhưng mà cái sự đi đến cùng chưa đến cùng.
Những khoảnh khắc đó chưa phải là khoảnh khắc của một cái sự suy ngẫm sâu kỹ một tí thì có thể có những khoảnh khắc tốt hơn.
Thế còn anh Hồng Vĩnh?
Tôi thì tôi nhìn thấy cái bức ảnh này lúc đầu tiên cũng bị xúc động.
Cái xe anh đi bán bánh bao hay sao?
Trong cái thùng bánh bao đấy là có một cái giọ để con mình ngồi.
Thì thực ra cái đấy mới là cái câu chuyện mà tôi nghĩ là rất thương tâm.
Nhưng mà tác giả thì mới soi vào một cái góc nhìn mà cận cảnh.
Nhưng mà nó chưa lột tả được cái nhịp sống, cái cuộc sống của anh người cha này với con.
Cho nên là tôi nghĩ nó cũng chỉ đạt được cái mức động lòng thôi.
Vâng, và để hiểu rõ hơn về bộ ảnh này thì chúng ta sẽ cùng kết nối với tác giả của bộ ảnh.
Xem họ đã làm như thế nào và họ đã chụp ra sao, đúng không ạ?
Xin được mời tổ thư ký kết nối với tác giả Đỗ Minh Châu đến từ Bạc Liêu.
Dạ nghe.
Xin chào tác giả Đỗ Minh Châu.
Với bộ ảnh là Gia tài của cha, anh có thể chia sẻ về cái bộ ảnh này chụp ra sao và anh chọn thời điểm thế nào không ạ?
Dạ, em xin chào ban giám khảo.
Chào hai MC.
Cái bộ ảnh này nó tình cờ với nó nằm trong cái phân vân khi mà mình đi đường á.
Cái tự nhiên mình thấy thôi.
Cứ đắn đo cái mình thấy tội quá thì mình xe giữa đường đó mới bắt chuyện.
Mà trời tối lắm lúc đó.
Không có đem, mình không có đem flash nữa.
Gán canh góc mở khẩu thôi để lấy xe.
Thôi. Mình ráng mình bắt chuyện nó.
Vừa bắt chuyện rồi vừa chụp rồi nghe chú kể chuyện.
Mẹ không có.
Mẹ sinh bé bị bệnh đau đó.
Rồi mẹ bỏ luôn. Dạ vâng.
Rồi lâu lâu có ghé để lấy tiền trợ cấp thôi à, rồi không có cho hai cha con á.
Ban tổ chức chúng tôi thì cũng rất muốn anh chia sẻ một chút về cách thức mà anh đã giới thiệu cho mọi người bức ảnh của mình.
Để bức ảnh của anh có thể là được nhiều người biết đến hơn.
Đó là bộ ảnh này em đã giới thiệu trước rồi.
Đi chủ yếu là ở xung quanh này, mọi người đi đường ở gần ở địa phương mình á.
Thì cũng đã thấy rồi cũng kiểm chứng là hoàn cảnh khó khăn.
Thì mọi người ủng hộ, cứ là người này truyền tay người kia.
Tại em bé ai cũng thương hết.
Khi em thấy chủ đề cuộc sống về đêm á.
Trong đầu em hình dung là trong cái đẹp đó có nhiều cái nó mình phải thấy gần gũi, nó bình dị, nó đáng quý ở cái hình cảnh này. Trên đường một cái người cha già lại chở em bé mà trong cái nôi đóng như cái lồng đó chị.
nó bị bệnh đau nó không có biết gì cả nó cứ ngơ ngơ vậy đó
nóng nóng ra đường á
thì cha mới nói là để nó ở nhà thì nó quấy nên phải cho nó ra ngoài á

Thì cha mới nói là để nó ở nhà thì nó quấy nên phải cho nó ra ngoài đó. Tối cứ hai cha con đạp. Nhìn lúc đó em trò chuyện là em muốn rớt nước mắt luôn á. Vâng.
Nó rất là tội.
Vâng, xin cảm ơn anh và cảm ơn những chia sẻ của anh.
Và hy vọng rằng là chúng tôi sẽ nhận được thêm nhiều tác phẩm của anh hơn nữa.
Không khi lắng nghe câu chuyện vừa rồi thì cảm xúc của các thành viên ban giám khảo như thế nào? Anh Hữu Việt ạ.
Sau khi nghe những chia sẻ của tác giả thì tôi lại thấy cái bức ảnh này, bộ ảnh này trở nên đẹp lên rất nhiều.
Bởi vì đằng sau nó là cả một câu chuyện cảm động.
Bức ảnh đấy đã có một cái số phận riêng của mình.
Và số phận đấy đã được nhiều người quan tâm, chia sẻ, đã làm rung động nhiều cái trái tim nhân ái.
Nghệ thuật nó còn có một cái tác dụng nữa là.
Cảm hóa và cứu vớt con người.
Thì cái điều mà tác giả làm được thế này thật là đáng quý.
Nghe xong tôi lại hơi tiếc một chút là do tác giả dày công hơn nữa.
Đã có dịp trò chuyện với nhân vật rồi.
Tác giả không đi về nhà nhân vật.
Tác giả không có những khoảnh khắc thêm nữa.
Con quay lần thứ hai, thứ ba.
Thì tôi nghĩ rằng là với trong một cái buổi nói chuyện rất là khó có thể chụp những ảnh ngay lập tức tốt được.
Vì chưa hiểu nhân vật sâu lắm.
Tức là tạo ra một câu chuyện mà thậm chí không cần lời.
Người ta cũng cảm giác được phần lời chỉ làm rõ thêm hình ảnh.
Chứ không phải vì một lời xúc động mà trở lại hình ảnh.
Vì thế theo tôi hơi tiếc một chút.
Tác giả đã có công sức, đã có khổ công.
Nhưng cách kể chuyện bằng hình ảnh nó gọi nói vui thì là chưa có duyên.
Xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh Việt Văn và các thành viên ban giám khảo.
Và ngay sau đây thì chúng ta hãy cùng phân tích kỹ hơn về những tác phẩm mà ban giám khảo đã bình chọn.
Tức là 8 tác phẩm còn lại.
Đầu tiên thì xin hỏi giám khảo Hữu Việt.
Trong số những bức ảnh mà anh đã lựa chọn ra thì đâu là bức ảnh mà anh ấn tượng nhất ạ?
Đôi khi có thể là bức ảnh mà ấn tượng nhất.
Chưa phải là bức ảnh đã đoạt được giải cao nhất.
Tôi muốn nói thế là bởi vì tôi muốn đặt cái cảm xúc của mình lên trước khi mà nói về những cái điều mà lý trí nó mách bảo.
Không hiểu sao cá nhân tôi rất là xúc động và rất là thích cái bức ảnh chụp về cái đồng muối về đêm đấy.
Tôi bắt đầu thích ngay từ cái tên Gánh Muối Đêm Trăng.
Tôi nhìn thấy bức ảnh này nó thấm.
Đậm cái chất thơ.
Chúng ta có thể tưởng tượng ra là trên trời thì chỉ có một vầng trăng thôi.
Nhưng mà ở dưới ấy, thì có rất nhiều những cái vầng trăng nhỏ màu trắng.
Đấy chính là những cái đụn muối, những cái gánh muối gắn liền với cả cuộc sống của đồng bào diêm dân rất là vất vả.
Trong một cái thứ ánh sáng mà màu xanh này, pha lẫn ánh sáng màu trắng của trăng. Và.
Và tôi cảm giác tôi còn nhìn thấy cả hai bầu trời trong cái bức ảnh này nữa cơ.
Thứ hai nữa thì tôi cũng thích một cái bức ảnh thứ hai là.
Cái phản ánh cái cuộc sống ở phố thị kìa. Ừ, cái bức ảnh số 3 đấy.
Cái bức ảnh đấy thì cái người chụp ảnh đấy, họ lại nhìn ra được một cái nhịp sống.
Chúng ta sẽ nhìn thấy nhá, ở đây gần như là trừ một người thôi.
Còn lại là ba người này, thậm chí là hai cái người đằng sau bức ảnh nữa cũng đang cầm một cái thiết bị điện thoại di động.
Nó làm cho chúng ta nhìn qua thì tưởng thoạt đầu nhìn bức ảnh rất tĩnh.
Nhưng mà nhìn kỹ thì chúng ta tự nhiên thấy cứ cảm thấy trong lòng nó có cái gì đó, nó cái tiếng cười trong đó.
Thì tôi cũng thích cái bức ảnh đấy.
Vâng, cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh Hữu Việt.
Thế còn nhà báo Việt Văn, anh cảm nhận như thế nào về 8 tác phẩm này?
Bức ảnh số 8 là bức ảnh tôi thích.
Nó lên một cái hiện tượng nó nói một trẻ em nhặt rác về đêm nhưng mà ánh sáng và tạo hình rất là tốt.
Một bức ảnh có nhịp điệu, có sự dấn thân của nhà nhiếp ảnh, có sự khó chụp.
Tất nhiên bức ảnh đó nó còn một cái điều là tôi chưa thích lắm.
Tức là nó làm cho người ta cảm giác rằng nó hơi đẹp quá.
Và tôi thấy cái hiện thực đấy không phải hiện thực đẹp và nghiệt ngã thì đúng hơn.
thế còn cái bức ảnh số sáu là bức ảnh tôi cũng thú vị
Là bức ảnh mà ở đây có tôi nói thêm một chút là trong cuộc thi này có nhiều bức ảnh thể thao chuyên nghiệp.
Và chúng tôi quyết định chọn bức ảnh này.
Bởi vì bức ảnh chuyên nghiệp kia nó đem lại một cái hình ảnh nó khô cứng, có thể khoảnh khắc đẹp.
Nhưng nó không đem lại một cái cuộc sống về đêm đúng nghĩa của nó.
nhưng đây là cuộc sống về đêm của những đứa trẻ hai mươi bóng đá
Và cái hình ảnh của họ nó rất là vui.
Đằng sau lưng lại có cả background, lại cả một cái tòa nhà, cái sân bóng đá nó rất là nghiệp dư.
Nhưng cái niềm đam mê thì vượt lên, bóng đá là môn thể thao vua.
Vì thế cái ảnh này rất là hay.
Một bức ảnh số 2 cái bức ảnh đẹp.
Cái bức ảnh mà đồng muối thì nhiều lặp lại rồi.
Nhưng mà múa đêm trăng thì hiếm thật.
Nó làm cái gì đó, nó cũng làm cái đánh tác giả đã khai thác tìm ra một cái tứ mới trong một đề tài tưởng như cũ.
Tiếc là bức ảnh này có một vấn đề nữa là cắt cúp giá như nó.
Tôi nghĩ là Panorama thì đẹp hơn.
Tám bức ảnh này tương đối chúng tôi cảm thấy rằng là vui.
Và mỗi bức ảnh nó có một cái giá trị riêng.
Mà đem lại một cái sự thú vị riêng.
Về đêm sẽ sống cuộc sống nó chậm lại.
Các thứ khoảnh khắc nó sẽ nhẹ nhàng hơn.
Nhưng mà khi xem các tác giả gửi đến.
Mà nhất là 8 bức ảnh này thì nó lại khác.
Một số bức tôi rất là tâm đắc.
Tác phẩm số 8.
Là một bức ảnh mà tôi cũng là người phóng viên đã từng phải đi vào làng rác ở Sóc Sơn tôi chụp.
Thì tôi biết là vào đấy môi trường rất là khó khăn và khắc nghiệt.
Và khi mình hòa mình vào cùng với cả những người lao động.
Đi nhặt rác rồi bới rác trong đấy là rất là vất vả.
Từ cái môi trường ô nhiễm rồi.
Cái công việc nó nặng nhọc lắm chứ không nhẹ nhàng.
Thì tác giả đã khắc họa được một cái hình ảnh đúng là sương khói.
Đúng là rất đẹp.
Vì thực ra ngày trước ấy, là thời chụp còn máy phim.
Để ghi được cái này rất là khó.
Vì độ nhạy phim của chúng ta, độ ASA, độ ISO nó chỉ có khoảng đến 800 là nhiều.
Nhưng bây giờ bằng công nghệ mới.
Kỹ thuật số đã có thể cho tác giả lên đến hàng trăm nghìn ISO để chụp được những bức này.
Cho nên là những cái hình này thì nó phải dụng công một cái quan sát.
Tôi khâm phục tác giả ở chỗ là người ta chọn cái.
Trong một cái hỗn độn như thế, người ta chọn ra một cái góc đẹp để người ta chụp.
Ta chọn hình ảnh đẹp để chụp.
Chứ còn cái cách nhìn thôi.
Còn bây giờ vì kỹ thuật thì người ta cũng có đủ điều kiện để tác giả có thể.
Tất nhiên là với các cái máy này tôi tin tác giả cũng là một người có phương tiện tốt để chụp được rồi.
Bức thứ hai là tôi cũng thích là bức thứ năm.
Là cái giao thương.
Cái giao thương này thì cái bố cục không hề dễ.
Khi mà bạn biết ở sông nước.
Tôi đã đi vào cái chợ Cái Răng ở trong Cần Thơ.
Để mình chụp được một khoảnh khắc mà mọi người đi trên sông nước thì đẹp đẹp thì là một chuyện.
Nhưng mà để mà cuộc sống mà nhìn thấy được thật cuộc sống thì đúng là tác giả lại có một cái góc nhìn úp từ trên cao xuống.
Chụp được một cái khoảnh khắc mà người ta chia sẻ.
Đây có thể chia sẻ về kinh doanh, chia sẻ về có thể cho nhau một cái gì hoặc là mua bán nhau một cái gì.
Cái khoảnh khắc tôi nghĩ là cũng khá đắt trong đêm.
Nó rất là bận rộn của một cái sự bận rộn sông nước của những người lao động về đêm, bán đi chợ đêm.
Bất ngờ với tôi là hóa ra là hoạt động về công nghiệp về đêm cũng có xuất hiện ở trong cái đợt này.
Một cái hoạt động này tôi nghĩ là phải ban ngày.
Một công việc nặng nhọc, một công việc công nghiệp.
Phải đòi hỏi một cái sự chính xác cao.
Thì tôi bây giờ tôi mới biết là công nhân người ta cũng rất là vất vả.
Người ta phải làm cả về đêm.
Và ở đây tác giả đã chọn được một cái khoảnh khắc, một cái mũi thuyền lao lên đằng trước.
Và hai người công nhân đang hàn ở vị trí cũng.
Tác giả cũng khá dày công khi đặt vào điểm mạnh trong bức ảnh để nhấn.
Chỉ có một chút tiếc nuối với tôi thôi.
Cái bức ảnh này giá mà tác giả chụp mà cận hơn nữa vào cái tức là người đang thợ công nhân đang làm.
Để đặc tả cái công việc của người công nhân thì tôi thích hơn.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước khi đến với phần chính thức tìm ra chủ nhân của các giải thưởng.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn đến với tiểu mục Câu chuyện sau bức ảnh.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày 27 tháng 7 đã đi vào lịch sử đất nước.
Như một dấu ấn nhắc nhở mọi người về truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Ăn quả nhớ người trồng cây của dân tộc Việt Nam.
Trong những ngày cuối tháng 7 này.
Thay mặt ban tổ chức cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình nhân dân.
Chúng tôi xin nghiêng mình tưởng nhớ đến những anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh trong các cuộc kháng chiến.
Bằng sự biết ơn vô hạn.
Xin được bày tỏ tình cảm chân thành.
Tới các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Thương bệnh binh.
Đã cống hiến tuổi xuân của mình cho Tổ quốc.
Đồng thời bày tỏ sự chia sẻ.
Đối với các gia đình liệt sĩ.
Chưa tìm được hải cốt con em mình.
Vì Tổ quốc.
Vì nhân dân.
Rất nhiều người con của dân tộc.
Trong đó có cả những cô gái.
Mới tuổi 19 đôi mươi.
Đã để lại phía sau hạnh phúc riêng tư.
Những trang sách, giảng đường.
Sẵn sàng lên đường đấu tranh.
Vì độc lập, tự do của Tổ quốc.
Hình ảnh những thế hệ thanh niên của ngày hôm nay.
Tận tâm chăm sóc nơi yên nghỉ.
Của những người đã ngã xuống.
Trên mảnh đất Đồng Lộc thiêng liêng.
Đã giúp nhiếp ảnh gia Lê Anh Thi.
Một người con của mảnh đất Hà Tĩnh anh hùng.
Sáng tác nên bức ảnh.
Lặng thầm nơi ngã ba Đồng Lộc.
Gửi đến cuộc thi. Tác phẩm ghi lại hình ảnh những thanh niên hôm nay.
Cần mẫn miệt mài chăm sóc phần mộ.
Cho 10 nữ anh hùng.
Nơi ngã ba Đồng Lộc.
Và thật ý nghĩa hơn.
Khi ngày 24 tháng 7 vừa qua.
Cũng chính là ngày kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc.
Ngay sau đây chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Cùng về với ngã ba Đồng Lộc anh hùng.
Cùng chúng tôi dâng nén tâm hương thành kính.
Tri ân tới những người đã ngã xuống.
Cho độc lập tự do của dân tộc.
Đồng Lộc những ngày tháng 7.
Luôn thơm ngát khói hương.
Với không khí nghiêm trang.
Vậy là đã 50 năm trôi qua.
Cô gái thanh niên xung phong.
Thuộc tiểu đội 4.
Đại đội 555.
Tổng đội Thanh niên xung phong 55 Hà Tĩnh.
Với khẩu hiệu.
Máu có thể chảy.
Tim có thể ngừng.
Nhưng mạch máu giao thông không bao giờ tắt.
Đóa hoa bất tử.
Đã ở lại nơi này.
Để lại cả một thời thanh xuân.
Nhưng ý chí anh dũng.
Cùng lòng quả cảm.
Tình yêu Tổ quốc.
Vẫn sống mãi.
Với chiều dài lịch sử.
Bất kể ngày đêm.
Bằng lòng nhiệt thành.
Và biết ơn vô hạn.
Dành cho 10 nữ anh hùng.
Và những người đồng đội của các chị.
Đã ngã xuống trên mảnh đất này, những thế hệ thanh niên tình nguyện ngày hôm nay.
Vẫn luôn miệt mài cần mẫn.
Chăm sóc cho từng nơi yên nghỉ.
Từng bông hoa luôn rực rỡ.
Giữ cho nơi đây.
Luôn ấm áp.
Bởi ánh nến tình người.
Chính việc làm giản đơn.
Nhưng quá đỗi trân quý ấy.
Đã trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ.
Giúp nhiếp ảnh gia Lê Anh Thi.
Cho ra đời tác phẩm.
Lặng thầm nơi ngã ba Đồng Lộc.
Gửi về dự thi chương trình.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Với chủ đề.
Cuộc sống về đêm.
Thì đấy là một cái dịp.
Đối với người dân cả nước thì.
Là cái niềm tình cảm chung.
Nhưng đối với người dân Hà Tĩnh.
Và đặc biệt.
Đối với tôi là một người con của quê hương Hà Tĩnh.
Tôi rất là tự hào.
Và cũng cảm thấy rất là vinh dự.
Mình còn được hôm nay là một người.
Đến đây để chứng kiến.
Sự tri ân của đồng bào cả nước.
Cũng như của tất cả những người dân.
Quê hương Hà Tĩnh chúng tôi. Giới thiệu.
Tác phẩm ảnh Lặng thầm nơi ngã ba Đồng Lộc.
Đến với đông đảo công chúng yêu nhiếp ảnh.
Trên khắp cả nước.
Với nhiếp ảnh gia Lê Anh Thi.
Công việc tri ân thầm lặng.
Và tận tâm của những người trẻ.
Thực sự là hình ảnh quá đỗi tự hào.
Để những người may mắn.
Được sống trong hòa bình hôm nay.
Sẽ mãi không quên những tháng năm bi tráng.
Hào hùng của dân tộc.
Tác phẩm tôi đặt tên là.
Lặng thầm nơi ngã ba Đồng Lộc.
Để phản ánh tình cảm.
Cái sự yêu mến.
Hy sinh thầm lặng của những người cán bộ nhân viên.
Ở ban quản lý ngã ba Đồng Lộc.
Đang ngày đêm cống hiến.
Hết sức tâm huyết, nhiệt tình.
Như vậy thì những người.
Làm công tác quản lý ngã ba Đồng Lộc.
Cũng rất đáng được ca ngợi.
Vì vậy cho nên là cái lặng thầm đến ngã ba Đồng Lộc.
Đối với tôi là một tác phẩm.
Tôi rất là yêu thích.
Với những giá trị tinh thần.
Và lịch sử cao đẹp.
Được truyền tải qua tác phẩm.
Lặng thầm nơi ngã ba Đồng Lộc, chúng ta cùng chúc.
Vững tay máy.
Để tiếp tục tạo nên những tác phẩm.
Thật ý nghĩa về Tổ quốc.
Con người Việt Nam.
Chúc cho những thanh niên.
Mang trên mình màu xanh của tuổi trẻ.
Nơi ngã ba Đồng Lộc.
Luôn giữ được trái tim nhiệt thành.
Hết mình với sự biết ơn ấy.
Lan tỏa đến với nhiều trái tim nhân ái.
Trên khắp mọi miền đất nước.
Ngay sau đây.
Chúng ta sẽ cùng tìm ra giải ba của chương trình.
Chúng tôi sẽ lần lượt đọc tên 10 tác phẩm.
Các giám khảo sẽ quyết định giơ phiếu hoặc không giơ phiếu.
Với từng tác phẩm ảnh.
Được chúng tôi công bố.
Mỗi giám khảo sẽ có quyền giơ phiếu bình chọn.
Cho năm tác phẩm.
Tác phẩm nào đạt hai sự đồng thuận trở lên.
Sẽ giành giải ba của chương trình.
Tôi xin phép được bắt đầu.
Tác phẩm Gạo chợ nước sông.
Của tác giả Đinh Công Tâm.
Đến từ Sóc Trăng. Phiếu bình chọn.
Từ giám khảo Việt Văn. Đến với tác phẩm số 2.
Gánh muối đêm trăng.
Tác giả Việt Hùng Thái Nguyên.
Giám khảo Hữu.
Vị của chúng ta đã bình chọn ạ. Tác phẩm số 3, tác phẩm riêng của tác giả Đỗ Trọng Danh.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Vâng.
Và nhận được ba sự đồng thuận.
Từ ba thành viên ban giám khảo ạ.
Xin chúc mừng tác giả Đỗ Trọng Danh.
Với tác phẩm riêng.
Anh đã đoạt giải ba của chương trình Thắng.
7. Vâng, xin ban giám khảo có thể chia sẻ một chút.
Về lý do lựa chọn tác phẩm này.
Đoạt giải ba.
Đầu tiên thì xin mời anh Hữu Việt ạ. Cái bức.
Tôi còn nghĩ thêm là giá như có một cái gì đó nhòe đi qua thì khi chờ đợi khi cũng hay.
Tôi nghĩ bức ảnh này đúng là cái ngôn ngữ của nhiếp ảnh.
Nó mang một cái thứ nhìn rất là đơn giản thôi.
Nhưng mà lại có nhịp điệu trong cái bố cục.
Và nó lại cho thấy là cái khoảnh khắc này.
Những cái nhân vật ấy.
Mỗi người đúng là một cái phong thái riêng thật.
Đều đang chờ khách.
Nhưng mà đều có một cái hoạt động riêng.
Và cái ngôn ngữ nó ở đây là cái.
Nhà nhiếp ảnh này nó tài giỏi ở chỗ là.
Về bố cục người ta xử lý rất là cao tay.
Mặc dù nhìn trông thì có vẻ chụp.
Phải hình như anh này có thừa có thiếu.
Nhưng mà nó lại cho thấy là không thừa không thiếu cái gì cả.
Bởi vì nó cái nào cũng bổ sung cho cái nào.
Cái như cái cửa sổ vừa nãy bạn hỏi chẳng hạn.
Nó có bức tường trên.
Với tôi nó rất là chuẩn.
Để cho thấy là nếu mà mình cúp sát kia.
Nó thành một cái thứ mắt mình sẽ bị rất là rối.
Nhưng mà khi anh đã có những khoảng hở để cho mình nhìn.
Thì lại nhìn cái bức ảnh nó sẽ thoáng hơn.
Nó không bị rối vào mắt mình.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ rất thú vị.
Của các thành viên ban giám khảo.
Về bức ảnh đoạt giải ba.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước khi tìm ra giải nhất và giải nhì của chương trình.
Chúng ta sẽ cùng nhắc lại một chút.
Về cuộc thi tháng 6 với chủ đề khoảnh khắc.
Nơi những khoảnh khắc tuyệt đẹp của nhiếp ảnh.
Đã được tôn vinh.
Vâng, vật cầu bùn làng Vân.
Là tác phẩm ảnh xuất sắc nhất của cuộc thi tháng 6.
Sau đây mời quý vị cùng hướng lên màn hình.
Để gặp gỡ nhiếp ảnh gia Trần Việt Phương.
Và cùng lắng nghe những cảm xúc của anh.
Sau khi tác phẩm Vật cầu bùn Làng Vân.
Đoạt được giải nhất trong cuộc thi vừa qua.
Cuối cùng xin được chúc mừng tác phẩm Vật cầu bùn làng Vân.
Của tác giả Trần Việt Phương.
Đến từ Hà Nội đã đoạt giải nhất của chương trình tháng này.
Trong số tháng 6 vừa qua.
Chương trình cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam.
Của truyền hình nhân dân với chủ đề khoảnh khắc.
Đã tìm ra được ngôi vị quán quân.
Thuộc về tác phẩm Vật cầu bùn Làng Vân.
Của tác giả Trần Việt Phương.
Đến từ Hà Nội.
Vượt qua nhiều vòng bình chọn, đánh giá.
Vật cầu bùn làng Vân đã xuất sắc nhận được.
Sự đồng tình của cả ba vị giám khảo.
Gửi tác phẩm đến với cuộc thi.
Một cách ngẫu hứng.
Nhưng khi theo dõi chương trình.
Biết được tác phẩm giành giải nhất cuộc thi.
Khiến cho tác giả thực sự thấy bất ngờ và vui sướng.
Khi biết mình là giả.
Tôi rất là vui mừng.
Và người đầu tiên tôi gọi điện.
Chia sẻ đấy là vợ tôi.
Một số bạn.
Bè thân của mình.
Mặc dù công việc chính là hoạt động trong ngành xây dựng.
Nhưng đối với tác giả Trần Việt Phương.
Nhiếp ảnh vẫn luôn là niềm đam mê.
Bén duyên với chiếc máy ảnh đã hơn 10 năm.
Mỗi khi có cơ hội.
Anh lại xách máy rong ruổi trên khắp mọi miền quê.
Xuất hiện ở nhiều lễ hội văn hóa đặc trưng khắp chiều dài đất nước.
Với Trần Việt Phương.
Lễ hội truyền thống.
Với những giá trị văn hóa lâu đời.
Luôn chứa đựng sức hấp dẫn kỳ lạ.
Cái hội vật bùn này.
Thì là một cái lễ hội diễn ra.
4 năm một lần.
Và đây là lần thứ hai.
Lễ hội diễn ra.
Cái lễ hội nó diễn ra rất là sôi động.
Cái không gian mình chụp.
Mình phải đứng một chỗ.
Và mình theo dõi từng cái khoảng khắc.
Của các cầu thủ ở trên sân.
Với quả bóng bằng gỗ mít.
Nặng khoảng 20 cân.
Thì là những khoảng khắc liên tục.
Thì tôi không thể nào mà biết được.
Là cái ảnh của tôi như thế nào.
Rất là nhiều ảnh.
Và có những cái bức ảnh.
Thì tự dưng là khi mà.
Bật máy tính lên.
Thì lại thấy nó hiện ra.
Và tôi thấy.
À, bức ảnh này rất là đẹp.
Chắc là do có một phần may mắn.
Cộng thêm một chút kinh nghiệm.
Từ 4 năm trước nữa.
Thì là tôi bắt được.
May mắn bắt được những cái khoảng khắc đẹp như vậy.
Biết đến và tham gia cuộc thi.
Từ những ngày đầu phát sóng.
Với Trần Việt Phương.
Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình nhân dân.
Thực sự là một sân chơi hữu ích.
Để các nhiếp ảnh gia.
Chuyên và không chuyên.
Trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Có cơ hội giao lưu.
Với nhiều đề tài hấp dẫn.
Có ý nghĩa.
Đây cũng là nơi tôn vinh.
Những tác phẩm ảnh xuất sắc.
Đã chinh phục được người xem.
Cả về tính thẩm mỹ.
Và nội dung ẩn chứa.
Qua mỗi khung hình.
Chúc cho tác giả.
Của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Số tháng này.
Thì là vững tay máy.
Các tác phẩm được chọn.
Thì là đa chiều, phản ánh chân thực.
Cuộc sống và chủ đề.
Của số tháng này.
Chủ đề cuộc sống về đêm.
Vâng, xin cảm ơn lời chúc vừa rồi.
Của tác giả Trần Việt Phương.
Và chúng tôi cũng xin dành lời chúc đó.
Tới quán quân của cuộc thi lần này.
Và hiện nay chúng ta còn lại 9 tác phẩm.
Quán quân sẽ là tác phẩm nào?
Trong số 9 tác phẩm này đây?
Và ngay sau đây thì xin mời các thành viên.
Ban giám khảo chúng ta sẽ cùng.
Bình chọn ra hai tác phẩm.
Tranh giải nhất và giải nhì.
Của cuộc thi tháng 7.
Và với hai tác phẩm bình chọn lần này.
Thì các thành viên ban giám khảo cũng sẽ có.
Tối đa là.
tất cả các thành viên dơ phiếu
Tác phẩm nào đạt từ hai phiếu bình chọn trở lên.
Sẽ lọt vào vòng tranh giải.
Nhất nhì của chúng ta.
Và ngay sau đây thì chúng tôi xin được đọc tên tác phẩm đầu tiên.
Tác phẩm số 1.
Gạo trợ nước sông.
Tác giả Đinh Công Tâm.
Sóc Trăng. Tác phẩm số 2.
Gánh muối đêm trăng.
Của tác giả Việt Hùng.
Đến từ Thái Nguyên. Một phía bên.
Chọn từ phía anh Vĩnh. Vâng ạ. Tác phẩm số 4.
Bộ ảnh Gia tài của cha.
Tác giả Đỗ Minh Châu.
Bạc Liêu. Tác phẩm số 5.
Của Triệu Hớn Võ.
Đến từ Sóc Trăng.
Tác phẩm số 6.
Đêm về, tác giả Ngô Công Hoàng, Bình Dương.
Ngay lập tức có hai phiếu.
Đêm Về của tác giả Ngô Công Hoàng.
Lọt vào một trong hai tác phẩm.
Chọn giải nhất và giải nhì.
Đóng mới của tác giả Trần Vũ Linh đến từ Bạc Liêu.
Tác phẩm số.
8. Trẻ em làng giác về đêm.
Tác giả Đỗ Hữu Tuấn, Bình Thuận. Vâng. Hai.
Phiếu bình chọn.
Và xin được công bố lại hai tác phẩm.
Để tranh giải nhất và giải nhì.
Của cuộc thi tháng này.
Đó là tác phẩm Đêm về.
Của tác giả Ngô Công Hoàng Bình Dương.
Và tác phẩm Trẻ em làng rác về đêm.
Của tác giả Đỗ Hữu Tuấn, Bình Thuận.
Và thưa quý vị và các bạn.
Vậy là 7 tác phẩm còn lại của chúng ta.
Sẽ đồng giải với nhau.
Và đoạt giải khuyến khích của chương trình lần này.
Và ngay sau đây chúng tôi xin được chúc mừng.
Các tác giả đoạt giải khuyến khích.
Gạo trợ nước sông.
Tác giả Đinh Công Tâm Sóc Trăng.
Gánh muối đêm trăng của tác giả Việt Hùng.
Đến từ Thái Nguyên.
Bộ ảnh Gia tài của cha tác giả Đỗ Minh Châu, Bạc Liêu.
Giao Thương của Triệu Hớn Võ.
đến từ Sóc Trăng.
Đóng mới tác giả Trần Vũ Linh, Bạc Liêu.
Tri ân của tác giả Kiều Anh Dũng.
đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đêm Đà Nẵng, tác giả Ngô Công Hoàng Bình Dương.
Một lần nữa xin chúc mừng các tác giả.
Xin được hỏi nhà báo Hữu Việt.
Lý do tại sao anh chọn tác phẩm này?
Tác phẩm Đêm Về.
Nếu như chúng ta quan sát kỹ cái background đằng sau đấy.
Thì chúng ta nhìn thấy cái chữ Bình Dương.
Chúng ta cũng biết là.
Đấy là cái nơi mà tập trung các cái khu công nghiệp.
Và rất nhiều các cái thanh niên.
Những người mà lao động miệt mài ban ngày.
Và rõ ràng ấy, buổi tối ấy,
Là những cái thời gian mà rảnh rỗi nhất.
Để họ có thể chơi thể thao.
Là cái sự lạc quan của những cái người thanh niên.
Thời gian ngắn ngủi.
Về đêm này.
Nó thật là quý giá.
Nó vừa thấy cái không khí thể thao rất là sôi nổi.
Chính vì vậy mà tôi cho rằng.
các tác giả đều có thể
Ảnh này là một cái bức ảnh.
Có cái suy nghĩ về đề tài.
Hết sức là sáng tạo.
Và cái bức ảnh này nó bám rất chắc.
Với cả cái chủ đề là cuộc sống về đêm.
Với một góc nhìn đặc biệt.
Tức là rõ ràng cái bức ảnh là chúng ta thú vị.
Nó có những điểm mạnh.
Quả bóng đúng là điểm mạnh. Cái điểm mạnh đúng của bóng luôn.
Và rõ ràng là cái hút mắt nhìn vào cái đấy.
Bức ảnh cũng rất là đẹp.
Các trạng thái cầu thủ đều nhảy lên.
Tức là người nhảy lên và chung quanh.
Đều rất là cái trạng thái Rất tập trung. Rất tập trung đúng không ạ?
Một cái hình ảnh nó thể hiện sự đam mê.
Không chỉ là Việt Nam đâu.
Mà các những cái khu phố có trẻ nghèo.
đâu đó cũng có những hình ảnh đá bóng như thế này
Tranh thủ cái lúc đêm về vắng vẻ đá bóng thi đấu mà.
Nó có một cái gì đó nó rất là thú vị.
Tôi nghĩ rằng nó gợi lại cái ký ức của nhiều người.
Có một cái điểm mà tôi nghĩ là.
Cái bức ảnh này nó chưa đạt.
Về xử lý kỹ thuật của tác giả.
Cái này là về nhiệt độ màu là xử lý chưa tốt.
Và khả năng là tôi nghĩ tác giả.
Cũng không phải là người chuyên nghiệp về chụp thể thao.
Phóng viên chụp thể thao.
Những tay máy là cự phách lắm.
Họ chụp, họ xử lý khoảnh khắc.
Và cái bắt nét của họ cao lắm.
Cái bức ảnh này đang bị thiếu những cái.
Về một số cái chi tiết về kỹ thuật đó.
Nên là tôi cũng không bỏ phiếu vì thế.
Đến với bức ảnh số.
8 là trẻ em làng rác về đêm.
với bức ảnh này thì duy nhất một thành viên giám khảo của chúng ta
Là giám khảo Hữu Việt không bình chọn.
Vậy thì anh có thể cho biết lý do tại sao anh không chọn bức ảnh này đoạt giải ạ?
Cá nhân tôi thì tôi cũng đánh giá.
Rất là cao.
Cái bức ảnh Trẻ em làng rác về đêm.
Cái nội dung bức ảnh này.
Nó cũng là phản ánh rất bám sát với chủ đề chúng ta.
Nhưng mà sở dĩ tôi không chọn.
Cái bức ảnh này vào cái giải cao nhất ấy.
Vì tôi nghĩ rằng là cuộc sống xung quanh chúng ta.
Nó phong phú lắm. Vâng.
Nó còn rất nhiều những cái hình ảnh.
Những cái câu chuyện mà nó phản ánh được đúng cái cuộc sống.
Nó đang cuồn cuộn dâng lên.
Trong cái thời buổi hôm nay.
Thì đây chỉ là một cái góc.
Một cái góc có thể nói là rất khuất.
Rất là lam lũ.
Làm cho chúng ta rất là xúc động.
Làm chúng ta cũng buồn đấy.
Thế nhưng mà dường như nó không phải phản ánh được.
Cái cuộc sống về đêm ngày hôm nay.
Lý do về mặt nội dung thôi.
Đó là lý do mà tôi chưa chọn cái bức ảnh này vào.
Phần chia sẻ lúc trước của chúng ta.
Thì giám khảo Việt Văn và giám khảo Hồng Vĩnh.
Cũng đã chia sẻ là hai anh cũng rất ấn tượng.
Về cái màu sắc cũng như là ánh sáng.
Vậy đó có phải là lý do mà hai giám khảo?
Bình chọn bức ảnh này đoạt vào giải cao nhất không ạ?
Đầu tiên xin mời anh Việt Văn ạ.
Thực ra thì bức ảnh này ngay từ đầu tôi đã thích thích rồi.
Bởi vì nó nói là về một cái thứ nhất là.
Có nhiều lý do, một là về cái kỹ thuật rất là tốt.
Nhưng có nhóm là cảm xúc.
Nó đem lại một cảm xúc không những là cảm xúc của cái.
Hình ảnh đó mà quan trọng nhất là tác giả đã truyền được.
Thấy bức ảnh này thấy được cái diện mạo của nhà nhiếp ảnh.
Bởi đôi khi trong hình ảnh.
Nếu anh chụp tốt thì anh chụp người ta chính là chụp tính khuôn mặt của mình.
Thì cái dấn thân của nhiếp ảnh là có.
Trong cái điều kiện khó khăn như thế.
Dấn thân là có cái tách được ra bối cảnh.
Chọn được nhân vật và chụp cái ảnh này tôi nghĩ rất là khó.
Tuy nhiên nó làm cho người ta cảm thấy nó đẹp quá.
Đôi khi đây hiện thực nó nghiệt ngã.
Chứ không phải tự đẹp.
Vì thế tác giả nó phải dìm sáng lên một chút nữa.
Rồi nó cảm giác nó dìm sáng đi.
Đấy tôi cảm giác rất là thích đẹp.
Thấy màu đẹp quá chụp.
Nhưng đôi khi nó lại làm hiện thực nó quá mức lên.
Nó làm cho người ta cảm giác được nuông chiều thị giác.
Với tôi thì bức này về kỹ thuật chụp và chất lượng ảnh.
Với tôi là khá nhất trong nước Đức.
Trong cái đợt thắng này các tác phẩm dự thi.
Cho nên tôi bình chọn vào trong này.
Vâng, và vừa rồi chúng ta đã nghe những chia sẻ.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Và cũng thật là khó để có thể là.
Đưa ra các quyết định chính xác hơn.
Và để đạt được cái giải nhất hay giải nhì của chúng ta.
Đúng không ạ?
Và ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ kết nối với cả.
Tác giả Đỗ Hữu Tuấn.
Của tác phẩm là Trẻ em làng rác về đêm.
Của Bình Thuận.
Vâng, xin chào anh Đỗ Hữu Tuấn.
Chúng tôi liên lạc với anh.
Qua trường quay của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Truyền hình Nhân dân.
Vâng, cái tác phẩm.
Trẻ em làng rác về đêm của anh.
Là một trong những tác phẩm rất là ấn tượng.
Khi tác nghiệp và khi.
Sáng tác tác phẩm này.
Anh có gặp khó khăn gì không ạ?
Dạ thưa không đâu.
Tại vì cái này á là cái trẻ em này á là.
Cha mẹ nó là công nhân của cái vệ.
cha mẹ nó là công nhân của

Thì ban ngày thì.
Cha mẹ nó làm.
Tối sau những giờ học á.
Là tụi nó ra nó phụ cha mẹ nó.
Cái nhất là nó phụ xử lý rác.
Cái thứ hai nữa là nó luận.
Lại những cái phế thải á.
Hôm đó tôi đi ngang.
Bãi rác thấy khói nhiều lắm. Mà.
Mình nghĩ là cái khói này là khói của ảnh hưởng môi trường.
Mình mới tấp vô.
Từ thành phố Phan Thiết lên đó khoảng chừng 7 cây.
Tấp vô thì là thấy là.
Em thấy đẹp quá rồi em chụp thôi chứ không.
Lúc đó cũng không phải là mình chọn đề tài gì đâu.
Cuộc thi của chúng ta.
Nhan đề là.
Khi mà anh chụp cái bức ảnh này.
Thì anh suy nghĩ thế nào?
Về cái nội dung.
Và cái thông điệp của bức ảnh.
Sẽ chuyển đến cho người xem.
Cái nội dung đó là tôi rất là xúc động.
Các em nhỏ.
Bởi vì các em, cái tuổi của các em là cũng ăn học thôi.
Nhưng mà các em phải phụ với cha với mẹ.
Con em mình cũng lứa tuổi đó.
nhưng mà họ
Họ.
như đứa kẻ này
Khác cái đứa trẻ này.
Tôi rất xúc động về những tác phẩm.
Này, cái chủ đề cuộc sống về đêm á.
Thì cái này theo tôi nghĩ là.
Nó cũng là cái cuộc sống.
Bởi vì mấy em á.
Mấy em là sẽ lượm những cái phế thải.
Như ve chai đó.
Thì cũng đã đó làm.

Cuộc sống mưu sinh của trẻ em.
Ở một cái hoàn cảnh rất là khắc nghiệt, đúng không ạ?
Xin cảm ơn anh Đỗ Hữu Tuấn.
Vâng, chúng tôi sẽ cân nhắc thêm.
Sau khi mà lắng nghe ý kiến của anh.
Bây giờ thì chúng ta hãy cùng kết nối với tác giả Ngô Công Hoàng.
Với tác phẩm Đêm Về.
Để lắng nghe xem.
Những cái khó khăn nào?
Mà tác giả đã phải trải qua khi sáng tác bức ảnh này ạ?
Xin chào tác giả Ngô Công Hoàng.
Tôi là Hồng Vĩnh.
Thành viên ban giám khảo cuộc thi.
Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân.
Xin được hỏi anh một chút.
Về cái tác phẩm Đêm Về.
Chụp ở thời điểm nào?
Và cái đội bóng này là có phải là.
Anh vô tình đến chụp hay là.
Cũng là đội bóng anh tham gia.
Quân đội.
Bóng em.
Vô tình chụp.
Tại vì cái đồ mắm này.
Nằm ở khu.
Khu dân cư.
Dành cho những công nhân đồ hay đi làm về thì.
Dịch bệnh.
thì tối mới có nhiệm vụ
Lên sân bóng.
Tập thể thao đấy.
Cái bức ảnh của anh.
Thì đang được đánh giá là.
Một bức ảnh có nhịp điệu.
Rất là sôi động.
Và phản ảnh được.
Cái cuộc sống mới.
Của thanh niên bây giờ.
Tôi đang thắc mắc là.
Không biết là anh chụp.
Bằng thiết bị như thế nào.
Dạ, em chụp bằng cái D300S anh. Và nói chung là ánh sáng lúc đó cũng
nói chung là ánh sáng
lúc đó cũng
Với tốc độ.
em để khẩu độ
với độc độ
Đối nó cũng hơi chậm.
Cho nên là.
Có những cái động tác.
Bóng có nhảy lên.
Nó có.
động tác nhẹ tí
Nhà.
Tách nhà tí, còn mấy người kia thì nó né.
Bức ảnh này.
Anh có chụp được.
Anh phải bấm nhiều.
Hay là anh.
bấm một cái đó được
Rồi em rất bấm.
ít nhất cũng phải
tại vì cái này
là một cái
cái cú lừa
Phải.
8 trong 10.
Kiểu á, tại vì cái này là một cái cú.
Xuống lại xuống.
Vô.
thiết bị em
thì nó cũng
không được đạt
Mà chỗ gì?
Ngô Công Hoàng.
Vậy là chúng ta cũng vừa được.
Lắng nghe những cái chia sẻ.
Của hai tác giả.
Về hai bức ảnh.
Vòng bình chọn.
Giải nhất và giải nhì.
Ngay bây giờ thì xin.
Được dành cho.
Ban giám khảo.
Một thời gian ngắn.
Để có thể.
Suy xét kỹ hơn.
Lựa chọn ra bức ảnh.
Đoạt giải cao nhất.
Của cuộc thi tháng này ạ?
Vâng, vậy là cũng đã kết thúc.
Thời gian thảo luận.
Để lựa chọn ra bức ảnh.
Đoạt giải nhất và giải nhì.
Của cuộc thi tháng 7.
Chúng ta vẫn sẽ.
Đi đến bước tiếp theo.
Là giơ phiếu bình chọn.
Cho các tác phẩm.
Đoạt giải nhất và giải nhì.
Đầu tiên thì chúng ta.
Hãy đến với tác phẩm.
Của tác giả Ngô Công Hoàng.
Có lẽ tôi xin được.
Thay mặt cho các vị giám khảo.
Sau khi mà lắng nghe.
Cái chia sẻ của tác giả.
Thì chúng tôi cũng có.
Cái trao đổi rất là kỹ với nhau.
Đối với ảnh thứ nhất.
Thì nội dung rất là tốt.
Thế nhưng mà nó có.
Một số cái thiếu hụt.
Về kỹ thuật.
Bức ảnh thứ hai ấy.
Thì kỹ thuật.
Thì rất là tốt.
Nhưng về nội dung ấy.
Thì cũng chưa phải.
Là phản ánh được đầy đủ.
Hết cái cuộc sống.
Vì hai cái phân vân như thế, chúng tôi đã trao đổi và có một quyết định.
Có thể nói là quyết định.
Rất là đặc biệt.
Trong cuộc thi của chúng ta.
Là chúng tôi quyết định.
Sẽ trao hai tác phẩm này.
Đồng giải nhì.
Và cuộc thi tháng này.
Sẽ không có giải nhất.
Cho ban giám khảo.
Vâng, và như vậy là.
Xin chúc mừng.
Tác giả Ngô Công Hoàng.
Với tác phẩm Đêm Về.
Đến từ Bình Dương.
Và tác phẩm.
Trẻ em làng rác về đêm.
Của tác giả Đỗ Hữu Tuấn.
Đến từ Bình Thuận.
Đã đạt giải nhì.
Của chương trình tháng này.
Với sự đặc biệt này.
Thì tổng giá trị giải nhất.
Và giải nhì của chương trình.
Sẽ được chia đều.
Cho hai tác giả.
Xin chúc mừng các tác giả.
Vâng, và một lần nữa.
Xin được trân trọng cảm ơn.
Những phần bình luận.
Những chia sẻ.
Và những phân tích vừa rồi.
Của các thành viên.
Trong ban giám khảo.
Thưa quý vị.
Chúng tôi cũng xin cảm ơn.
Sự tham gia tích cực.
Của các nhà nhiếp ảnh.
Và không chuyên trong cả nước.
Chính điều này.
Đã làm nên sự thành công.
Của chương trình.
Và sau đây.
Thay mặt ban tổ chức tôi.
Xin phép được công bố.
Chủ đề của cuộc thi.
Vẻ đẹp Việt Nam tháng 8.
Thế hệ trẻ hôm nay.
Ngay từ bây giờ.
Quý vị và các bạn.
Có thể gửi tác phẩm dự thi.
Về cho chúng tôi.
Theo địa chỉ.
Vẻ đẹp Việt Nam NG.
Thời hạn nhận ảnh.
Sẽ là trước 24.
Ngày 18 tháng 8.
Quý vị và các bạn.
Cũng có thể truy cập.
Và fanpage của chương trình.
Tại địa chỉ.
Vẻ đẹp Việt Nam NG.
Để tìm hiểu về thể lệ.
Cũng như thông tin của cuộc thi.
Thời gian ban tổ chức chúng tôi.
Công bố 10 tác phẩm ảnh.
Trong cuộc thi đồng hành.
Ảnh trong tuần đầu tiên.
Của tháng 8.
Sẽ là thứ bảy.
Ngày bốn tháng 8.
Xin mời quý vị và các bạn.
Chú ý theo dõi.
Trên trang fanpage của chúng tôi.
chương trình của chúng tôi
Cũng đến đây xin được kết thúc.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.